UBND Hà Nội vừa phê duyệt chủ trương cắt xén giải phân cách đường vành đai 3 đoạn Khuất Duy Tiến để giảm ùn tắc giao thông.
Theo chủ trương, dự án xén giải phân cách giữa để mở rộng làn đường xe chạy đường Khuất Duy Tiến, góp phần khắc phục tình trạng ùn tắc giao thông trên tuyến đường vành đai 3 nói chung, cũng như đường Khuất Duy Tiến nói riêng.
Tổng chiều dài đoạn tuyến khoảng 1,89 km.
Trên cơ sở mặt bằng hiện trạng, Hà Nội đồng ý xén giải phân cách giữa hiện trạng, bảo đảm bề rộng phần xe chạy mỗi hướng chiều rộng từ 12 đến 20 m, tùy vào từng vị trí cụ thể trên tuyến, xén đều mỗi bên từ 1 đến 5 m.
Tổng mức đầu tư dự kiến là 12,3 tỷ đồng từ nguồn vốn sự nghiệp ngân sách thành phố. Thời gian thực hiện dự án trong năm 2018.